Tôi nhớ cách đây hơn tuần, một bệnh nhân lớn tuổi ho cả đêm không ngủ được.
Và cả đêm đó tôi cũng không ngủ được theo ông.
Người cứ bồn chồn, lo lắng theo.
Người nhà thì cứ nhắc tôi ngủ đi, họ sẽ chăm được.
Một phần do diễn biến bệnh COVID-19 khó lường.
Một phần ngày nào cũng trò chuyện nên nhiều giết cảm thấy thành thân.
Hơn nhất là những lúc có người bệnh phải nhập viện điều trị vì nguy cơ cao hơn.
Không nên điều trị tại nhà tiếp tục thì tôi cũng hồi hộp theo.
Mẹ ơi, anh Khoa gọi.
Lời cô con gái của bệnh nhân khi bắt máy của tôi gọi đến hỏi thăm sức khỏe.
Tình thân hiển hiện rõ qua những câu nói bất giác như vậy.
Tôi thấy vui lắm chứ.
Hay sau dịch ghé nhà cô chú ăn cơm nha.
Con có bạn gái chưa? Bác có nhỏ con gái, chịu thì bác gả.
Những nguồn năng lượng tích cực thúc đẩy bản thân cần cố gắng nhiều hơn.
Để giúp đỡ cộng đồng, chung tay đưa cuộc sống sớm trở lại như trước đây.
Nhiều người đã quá khổ rồi.
Cũng nhiều câu chuyện trong đợt dịch lịch sử tôi được nghe, được cảm nhận.
Sẽ cho tôi trưởng thành hơn, mang nhiều giá trị sống cao cả.
Khắc ghi hơn ý nghĩa giá trị của tình thân của người Việt chúng ta.
Nó thiêng liêng biết bao, mẹ đau bệnh nhưng phải lo cho con trước tiên.
Chồng đau lo cho vợ.
Tôi nhớ hoài cuộc gọi cách đây mấy hôm, cô bệnh nhân ấy cũng trạc tuổi mẹ tôi.
Tôi hỏi tình trạng hiện tại, cô trả lời đầy đủ, cô cũng chú tâm lắng nghe lời dặn dò.
Nhưng tôi nghe đâu đó bên kia là tiếng nấc, hình như cô đang khóc.
Tôi trò chuyện một hồi thì cô kể rằng nhà có người con cũng đang nghi ngờ dương tính SARS-CoV-2.
Cô cứ trách bản thân do mình mà đứa con trai bị nhiễm.
Cô lo cho nó nhiều hơn, chứ hiện tại cô khỏe rồi.
Tôi bị khựng lại vài giây sau câu nói này của cô.
Sau đó, tôi giải thích và trấn an cô để đỡ lo lắng hơn.
Sau khi gác máy, tôi rời.

Niềm vui thật sự vỡ òa khi những bệnh nhân của mình theo dõi khỏe hẳn và có kết quả âm tính mỗi ngày một nhiều hơn.
Sau khoảng 10 đến 14 ngày điều trị, bệnh nhân sẽ hồi phục.
Lúc này, thay cho những tin nhắn mong hỗ trợ sức khỏe.
Thì tôi được nhận là hình ảnh khoe kit test nhanh một vạch tương đương với âm tính.
Ai cũng mừng rỡ, cả bệnh nhân, gia đình và cả tôi.
Một thầy thuốc nhỏ bé, nép mình nơi hậu phương.
Chung sức hỗ trợ bệnh nhân tại nhà để các đồng nghiệp nơi tiền tuyến đỡ nhọc.
Tôi nhớ và thương Sài Gòn.
Nơi ấy đã dung dưỡng và chở che cho biết bao con người.
Tôi tin rồi tất cả chúng ta sẽ sớm trở lại cuộc sống bình thường.
Sức mạnh đoàn kết, tình thương giữa người với người, tình đồng bào là sức mạnh để vượt qua cơn sóng dịch bệnh lần thứ tư này.
Quý vị cũng có thể theo dõi các chương trình đã phát sóng trên các kênh fanpage, YouTube.